Hậu phương có vững chắc thì tiền tuyến mới vững vàng. Sự ủng hộ, tình cảm của nhân dân cả nước chắc chắn sẽ giúp các chiến sĩ phòng chống dịch nơi tuyến đầu có thêm sức mạnh để hoàn thành nhiệm vụ.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng ở các đơn vị đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, gian khổ.
Cùng với các lực lượng, chính quyền địa phương và nhân dân ở khu vực biên giới, tổ chức tốt công tác phòng chống dịch, ngăn chặn không để dịch xâm nhập vào nội địa qua các đường biên giới. Có lẽ là Tết năm nay anh không về được với mẹ con em rồi, vì anh.

thực hiện chỉ đạo của đảng nhà nước quân ủy trung ương bộ tư lệnh bộ đội biên phòng cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng ở các đơn vị đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn ngăn chặn không để dịch xâm nhập vào nội địa phương